Phát triển điện năng lượng mặt trời là hướng đi mới, góp phần giải quyết bài toán năng lượng điện ngày càng thiếu hụt.
Đắk Lắk là địa phương có nhiều tiềm năng thế mạnh trong phát triển nguồn năng lượng tái tạo, nhất là điện năng lượng mặt trời áp mái.
Bởi đây là địa phương có lượng nắng đạt khoảng 2.000 đến 2.600 giờ một năm.
Anh Lý Ngọc Vịnh ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk quyết định đầu tư lắp đặt hệ thống điện mặt trời áp mái cho gia đình mình.
Mức đầu tư ban đầu là 520 triệu đồng với hơn 160 mét vuông.
Do mới lắp đặt, chưa có đánh giá kết quả nhưng anh Vịnh cho biết mức tiêu thụ điện của gia đình anh tháng này giảm hẳn.
Còn điện dôi dư bán ra cho ngành điện thì chưa kiểm đếm được.
Qua tìm hiểu anh em bạn bè đồng nghiệp thì tôi thấy là cái mắc cái năng lượng này cũng thấy hay.
Tôi với gia đình tôi quyết định đầu tư để mắc cái năng lượng này.
thực hiện quyết định số mười ba của chính phủ về khuyến khích phát triển
Điện năng lượng mặt trời, công ty điện lực Đắk Lắk đã tạo điều kiện.
Chủ động hỗ trợ khách hàng các khâu khảo sát, thiết kế, lắp đặt hệ thống đo đếm hai chiều.
Cũng như triển khai trả tiền điện phát ngược lên lưới từ hệ thống điện mặt trời đúng theo quy định.
Hiện nay trên địa bàn Đắk Lắk thì phát triển điện mặt trời rất tốt.
Đến thời điểm này là đã công suất lắp đặt đưa vào vận hành là đã 41.000 kWh.
Đó là cũng một nguồn để bổ sung vào cái hệ thống lưới điện Đắk Lắk.
Đắk Lắc là địa phương có lượng nắng hàng năm cao hơn mặt bằng chung trong cả nước.
Đây là tiềm năng lớn để Đắk Lắk phát triển mạnh mẽ về nguồn năng lượng tái tạo này.
Nhất là điện năng lượng mặt trời áp mái, góp phần giải quyết bài toán thiếu hụt năng lượng điện.
Đồng thời mở ra cơ hội xuất khẩu điện qua các nước trong khu vực.